Nạn sim điện thoại kích hoạt sẵn có tài khoản khủng đang xuất hiện trở lại trên thị trường Hà Nội.
Nhiều khách hàng cho biết có thể mua sim vô tư và chỉ lắp vào máy là dùng, không cần đăng ký thông tin cá nhân.
Sau nỗ lực ngăn chặn sim giác của Bộ Thông tin và Truyền thông trong 9 tháng vừa qua.
Đây là hiện tượng đột biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Đã có ít nhất hai nhà mạng di động lớn thừa nhận cam kết không đưa sim đã kích hoạt sẵn vào thị trường.
Mà các nhà mạng đã ký với nhau có nguy cơ bị phá bỏ.
Nguyên nhân của sự việc bắt nguồn khi một vài tháng gần đây có hiện tượng.
Một nhà mạng tung sim đã kích hoạt sẵn ra thị trường để thu hút thuê bao mới.
Việc làm này khiến các nhà mạng lớn khác nhanh chóng thay đổi chiến thuật.
Tăng doanh thu, tăng lượng thuê bao, thị phần viễn thông và ngay lập tức thị trường sim giác, số di động khuyến mại lại sôi động.
Hiện nay thực trạng các nhà mạng phá vỡ cam kết, bung sim rác ra thị trường, vi phạm pháp luật đang tái diễn.
Do đó rất cần sự vào cuộc của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Công an để có biện pháp ngăn chặn xử lý tình trạng này trước khi có những hậu quả nghiêm trọng hơn.